Ngày 3 tháng 5 tới, hai ứng cử viên Tổng thống Pháp Emmanuel Macron và Marine Le Pen sẽ có cuộc tranh luận trực tiếp trên truyền hình.
Ứng cử viên Emmanuel Macron được nhìn nhận là có thể hợp tác với tất cả các đảng phái để khôi phục sự đoàn kết cho nước Pháp.
Trong khi nữ chính khách theo đường lối dân túy, bà Le Pen lại có cương lĩnh cứng rắn, mang tính hướng nội, nước Pháp là trên hết.
Sự lựa chọn đối với các cử tri Pháp sẽ là khó khăn.
Song theo kết quả thăm dò mới nhất thì vấn đề việc làm và khủng bố mới là những điều mà các cử tri Pháp quan tâm hơn cả.
Nạn thất nghiệp của nước Pháp hiện ở mức gần 10%, cao thứ 8 trong EU.
Hơn 230 người chết trong các vụ tấn công từ tháng 1 năm 2000.
Nước Pháp vẫn đang ở trong tình trạng khẩn cấp.
Cử tri Pháp có lý do để lo lắng.
Điều tôi lo nhất là cách chính phủ xốc lại đà tăng.
Trưởng của nền kinh tế trì trệ và giải quyết nạn thất nghiệp đang lan rộng, đặc biệt là tạo việc làm cho người trẻ.
Thứ hai, tôi rất quan tâm tới an ninh và ổn định xã hội, vốn có liên hệ lớn tới người nhập cư.
Thời gian qua, nước Pháp đã phải trải qua nhiều đau thương, mất mát do khủng bố gây ra.
Mỗi người trong chúng ta hôm nay đều phải có trách nhiệm với chính cuộc sống của mình trong tương lai.
Truyền thông châu Âu và Mỹ nhận định việc ông Macron dẫn đầu trong cuộc bỏ phiếu vòng 1 là kết quả đáng mừng cho Liên minh châu Âu.
Song cũng không ngừng cảnh báo về khả năng lội ngược dòng của đối thủ chính là bà Le Pen, người theo chủ nghĩa hoài nghi châu Âu.
Báo The Guardian của Anh miêu tả ứng cử viên Macron là niềm hy vọng sáng giá nhất cho một quốc gia vĩ đại đang sa lầy.
Còn đài BBC của Anh thì cho rằng Pháp đang vào vùng chính trị hoàn toàn mới và dù ai trong số hai ứng cử viên còn lại giành chiến thắng.
Thì nước Pháp cũng sẽ rơi vào tình trạng chia rẽ sâu sắc.
Trong các cuộc thăm dò dư luận từ nhiều tháng qua, ông Macron luôn chiếm lợi thế hơn so với bà Le Pen.
Thậm chí còn có thể bỏ xa bà Le Pen tới 25% số phiếu.